Tại Nghệ An và Hải Dương, lực lượng công an cũng vừa triệt phá đường dây vận chuyển ma túy trên địa bàn, bắt giữ các đối tượng có liên quan, thu giữ một số lượng lớn ma túy tổng hợp.
Khoảng 12 h 30 phút ngày 10 tháng 6, trước cổng bệnh viện Đa khoa Nghệ An thuộc địa phận xã Nghi Phú, thành phố Vinh, lực lượng công an tiến hành bắt giữ đối tượng Vi Văn Luật.
Trú tại xã Cam Muội, huyện Quế Phong, khi đối tượng điều khiển xe máy mang theo ma túy được giấu hai lớp phía trong túi quần.
Qua kiểm tra phát hiện có 3 túi ni lông màu xanh, bên trong có 700 viên ma túy tổng hợp.
Mở rộng chuyên án, cơ quan công an tiến hành bắt khẩn cấp thêm một đối tượng là Già Bá Thái, trú tại huyện Tương Dương.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận số ma túy trên được Thái lấy từ Tương Dương mang xuống địa bàn thành phố Vinh đưa cho Luật đi tiêu thụ.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an mở rộng điều tra.